Trung tâm Thông tin Dịch vụ Công và Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị thành phố Đà Nẵng sẽ cùng phối hợp trong việc tiếp nhận và xử lý ý kiến phản ánh, góp ý về công tác vệ sinh môi trường qua đường dây nóng 10.
Thông qua đường dây nóng 1022, người dân, doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng sẽ được cung cấp các thông tin liên quan đến dịch vụ vệ sinh môi trường hoặc phản ánh, góp ý về vấn đề vệ sinh môi trường, công tác thu gom, vận chuyển rác thải.
Hay các dịch vụ vệ sinh môi trường do Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Đà Nẵng cung cấp. Các ý kiến phản ánh sẽ được chuyển đến công ty hoặc các xí nghiệp môi trường để xử lý và sau đó phản hồi kết quả lại cho người dân, doanh nghiệp kịp thời nắm bắt.
Từ đầu năm đến nay, Trung tâm Thông tin Dịch vụ Công Đà Nẵng tiếp nhận và chuyển xử lý 1.000 lượt ý kiến phản ánh về ô nhiễm môi trường cũng như công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.